Quan đến vụ tai nạn giao thông khiến hai học sinh tử vong vào chiều ngày 3 tháng 3 tại quốc lộ 14.
Đoạn qua địa phận xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam tài xế xe khách gây tai nạn.
Tài xế điều khiển xe khách gây tai nạn giao thông khiến hai học sinh tử vong là ông Võ Duy Tâm.
Tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Tâm bị bắt để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 3 tháng 3 tại quốc lộ 14.
Đoạn qua địa phận xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
giữa xe khách do ông Tâm điều khiển và một xe máy.
Hậu quả đã khiến hai em học sinh 16 tuổi và 18 tuổi cùng chú huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông tử vong.
Vào ngày tai nạn xảy ra, hai em đã từ Đắk Nông lên Đắk Lắk để nấu cơm thiện nguyện.
Hỗ trợ các bệnh nhân nghèo tại một bệnh viện.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.